Sức khỏe nhân dân. Bên cạnh y tế nhà nước thì y tế tư nhân đóng góp một phần không hề nhỏ. Thực tế cho thấy lĩnh vực này đang có tiềm năng rất lớn cần phát triển. Do vậy, phát triển bệnh viện tư nhân đang là trách nhiệm của tất cả chúng ta với xã hội. Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình Cải cách hành chính tuần này của chúng tôi. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.